Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 vào sáng ngày hôm nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Quốc hội thảo luận phiên toàn thể tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật đường bộ.
Phát biểu tại phiên thảo luận, đa số các đại biểu cơ bản thống nhất với nội dung của báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý và dự thảo luật đường bộ.
Tuy nhiên, vẫn còn một số nội dung có ý kiến khác nhau trong dự thảo luật, trong đó nổi lên việc cần thiết quy định chặt chẽ hơn đối với loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Tôi nhận thấy là trong thực tế hiện nay thì phát sinh việc kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Thực tế về bản chất kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định, chở khách di chuyển thường xuyên hàng ngày cùng một điểm đến và điểm đi.
Việc này thì đã tác động tiêu cực đến việc thực.
Pháp luật tạo sự cạnh tranh không lành mạnh giữa các đơn vị kinh doanh vận tải và tiềm ẩn nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông.
Và do đó tôi đề nghị cần quy định chặt chẽ hơn đối với loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Ngoài ra, còn có ý kiến băn khoăn về một số các quy định còn có sự trùng lặp giữa luật đường bộ và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tại nhiều điều trong dự thảo luật đường bộ có quy định nội dung dẫn chiếu đến việc thực hiện luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Do đó, đề nghị xem xét rà soát, nghiên cứu phù hợp để chuyển một số nội dung quy định về tổ chức vận tải đường bộ sang Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Để đảm bảo tính thống nhất, thuận lợi cho công tác quản lý, tuyên truyền, tìm hiểu và chấp hành pháp luật, nhất là của người dân và các cơ quan đơn vị, tổ chức liên quan.
Liên quan đến nội dung có sự trùng lặp ở hai luật này, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh cho biết các cơ quan thẩm tra.
Sẽ tiếp tục rà soát theo nguyên tắc hợp lý, tương đối và không mâu thuẫn nhau.
Luật này và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ thì được tách ra từ luật đường bộ và đây là hai lĩnh vực có mối quan hệ chặt chẽ với nhau.
Gắn kết nhau hay còn gọi là không thể thiếu nhau trong hệ thống hoạt động của đường giao thông đường bộ của chúng ta.
Dù Ban Thường vụ đã chỉ đạo rất sâu sắc.
Ban soạn thảo của hai dự án luật và cơ quan thẩm tra đã rà soát.
Phối hợp rất chặt chẽ, kỹ càng, bóc tách hợp lý, vừa phù hợp với thực tế, vừa đáp ứng yêu cầu về mặt pháp lý.
Song không sao tránh khỏi sự chồng chéo là.

Ý kiến của các đại biểu Quốc hội, chúng tôi tiếp tục sẽ rà soát theo nguyên tắc là hợp lý, tương đối và không mâu thuẫn nhau.
Phát biểu kết luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đề nghị cơ quan thẩm tra cần ra soát đảm bảo tính thống nhất trong hệ thống pháp luật và giữa hai luật, luật đường bộ và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó, chấp nhận sự giao thoa nhưng không được mâu thuẫn và rõ phạm vi điều chỉnh, sự thống nhất của các điều luật, các khoản trong các điều luật, đảm bảo tính khả thi.
Chiều nay, Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản.
Thưa quý vị, mặc dù đạt được nhiều thành tựu, thế nhưng Việt Nam vẫn chưa đáp ứng đủ nhu cầu ghép tạng của người bệnh khi hơn 94% số tạng ghép đến từ nguồn hiến sống.
Hiện nay thì nguồn mô tạng của người hiến ở nước ta thì còn khan hiếm so với nhu cầu cần được ghép.
Hàng chục nghìn người bệnh vẫn đang giành giật sự sống từng ngày để chờ được ghép tạng. Và để thúc đẩy hoạt động nhân văn này thì ngày 19 tháng 5 vừa qua, Chính phủ đã phát động chương.
Chính sách ra sao để nâng cao nhận thức cho người dân về hiến tặng mô tạng? Ngay sau đây, chúng tôi đã có cuộc.